Tại hội nghị trực tuyến cấp cao ASEAN Australia lần thứ hai do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì, hội nghị đã thông qua tuyên bố chung ASEAN Australia, đối tác mạnh mẽ vì sự phục hồi.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì và thúc đẩy hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không, thượng tôn pháp luật ở Biển Đông.
Kêu gọi các bên tiếp tục kiềm chế, không quân sự hóa, không có hành động làm phức tạp tình hình, leo thang căng thẳng hoặc tranh chấp, không sử dụng hay đe dọa sử dụng vũ lực, giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Hai bên nhất trí nâng cấp tần suất họp cấp cao ASEAN Australia trở thành thường niên từ năm 2021, làm nền tảng thúc đẩy mối quan hệ quan trọng này đi vào chiều sâu và thực chất hơn nữa.
Kết thúc hội nghị, Chủ tịch hội nghị đã ra tuyên bố chủ tịch về kết quả hội nghị cấp cao ASEAN Australia lần thứ 17.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Australia sẽ tiếp tục triển khai các hoạt động hợp tác thiết thực từ gói các sáng kiến về hợp tác biển ASEAN Australia, tập trung vào các ưu tiên về nâng cao năng lực chấp pháp trên biển, nâng cao nhận thức về biển và luật pháp trên biển.
Thủ tướng hoan nghênh Australia ủng hộ nỗ lực của ASEAN trong định hình cấu trúc khu vực rộng mở, minh bạch, bao trùm và dựa trên luật lệ.
Thủ tướng Australia Scott Morrison đã hoan nghênh ASEAN với tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, giữ vững đoàn kết, tự cường trước những thách thức khó khăn, khẳng định coi trọng vai trò trung tâm của ASEAN và ủng hộ hợp tác cụ thể với ASEAN theo tài liệu quan điểm của ASEAN về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Australia cam kết hỗ trợ 21 triệu đô la Australia cho trung tâm khu vực ASEAN về các tình huống y tế khẩn cấp và dịch bệnh mới nổi và 70 triệu đô la Australia hỗ trợ nâng cao khả năng tự cường của các nước trong khu vực Đông Nam Á trong các lĩnh vực ưu tiên như hợp tác biển, kết nối và hợp tác kinh tế.